Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Đời sống văn nghệ của truyền hình Nhân dân. Thưa.
Quý vị và các bạn, mới đây tại Bảo tàng Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm tranh màu nước.
Quốc tế lần thứ hai. Triển lãm do Hiệp hội Tranh màu nước quốc tế chi nhánh tại Việt Nam IWS Việt.
Nam phối hợp cùng Bảo tàng Hà Nội tổ chức. Với 217 tác phẩm của 216 họa sĩ đến từ 45 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ. Triển lãm không chỉ là điểm hẹn văn hóa hấp dẫn của công chúng yêu nghệ thuật mà.
Còn là cơ hội để các họa sĩ đến từ nhiều quốc gia, vùng lãnh thổ được giao lưu, học hỏi về tranh màu.
Nước nói riêng và mỹ thuật nói chung. Trước khi đến với sự kiện này, mời quý vị cùng điểm lại những.
Hoạt động văn hóa văn nghệ hấp dẫn khác diễn ra trong tuần qua. Tuần qua.
Tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Thái Nguyên đã diễn ra đêm chung kết cuộc thi Người đẹp xứ Trà lần thứ.
Tư năm 2017 với chủ đề Hương trà sắc Việt. Trong đêm chung kết, các thí sinh đã trải qua 3 phần thi.
Gồm trình diễn trang phục áo dài, trang phục dân tộc cách tân qua bộ sưu tập Hương sắc Việt Bắc.
Trang phục dạ hội. Sau các phần trình diễn trang phục, 5 thí sinh xuất sắc nhất bước vào phần thi.
Ứng xử. Kết quả, giải nhất cuộc thi Người đẹp xứ Trà lần thứ tư năm 2017 đã thuộc về thí sinh.
Nguyễn Dương Tiểu Vi đến từ thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, sinh viên trường Cao đẳng Du lịch Hà.
Nội. Ngoài giải nhì và giải ba, ban tổ chức cũng trao 6 giải thành phần cho các thí sinh.
Tuần qua, tại làng văn hóa các dân tộc Việt Nam đã tái hiện lễ Sendonta của đồng bào dân tộc Khmer.
Tỉnh Sóc Trăng nhằm giới thiệu, quảng bá nét truyền thống văn hóa đặc sắc của đồng bào dân.
Tộc Khmer tới du khách đến tham quan tại làng.
Lễ Sendonta là một trong những lễ hội truyền thống lớn nhất trong năm của người Khmer Nam Bộ.
Còn được gọi là lễ cúng ông bà. Lễ có ý nghĩa giống với lễ Vu Lan của người Việt nên còn được gọi là.
Lễ xá tội vong nhân. Lễ Sendonta gồm hai phần chính. Phần một là Bun Chumbin, họp mặt. Phần
Hai là Chundonta, tiễn ông bà, và phần hội được thể hiện bởi các nghệ nhân Khmer với những bài.
Hát đặc sắc cùng với dàn nhạc ngũ âm độc đáo. Bằng việc thông qua nghi lễ Sendonta.
Đã khẳng định tính nhân bản, thuần hậu trong khát vọng tâm linh của đồng bào Khmer. Lễ hội là.
Một nét văn hóa độc đáo mà người Khmer Nam Bộ góp chung vào sự đa dạng, đặc sắc của nền văn hóa Việt.
Mới đây tại Hà Nội, Nhà hát kịch Việt Nam đã trình diễn tác phẩm kinh điển Romeo và Juliet của đại.
Văn hào William Shakespeare. Đây là lần thứ ba Romeo và Juliet được dàn dựng trong lịch sử.
Sân khấu Việt Nam. Lần này, Romeo và Juliet được thực hiện trong chuỗi chương trình dàn dựng các tác phẩm đỉnh cao của thế giới theo phong cách Việt của Nhà hát kịch Việt Nam. Tham gia vở diễn là những gương mặt quen thuộc của Nhà hát kịch Việt Nam như nghệ sĩ ưu tú Trung Anh, nghệ sĩ ưu tú Thúy Phương, Vũ Bá Duy, Ngô Thế Nguyên, Ngô Thuận, Hoàng Quyên. Để phù hợp với

Công thức, kỹ năng nấu bếp mà đó còn là cách ta cảm nhận hương vị của cuộc sống và tình yêu gói tròn trong mỗi món ăn. Cuốn sách cũng là một món quà ý nghĩa dành tặng mẹ và các em bé gái nhằm tôn vinh người giữ lửa cho căn bếp của mỗi gia đình. Lần thứ hai được tổ chức tại Việt Nam, triển lãm tranh màu nước quốc tế đã thu hút sự tham gia của hơn 200 tác giả đến từ 45 quốc gia và vùng lãnh thổ trên khắp thế giới. Ngoài hoạt động trưng bày, triển lãm còn thu hút được sự quan tâm của công chúng.
Bởi những màn trình diễn màu nước của các họa sĩ hàng đầu thế giới.
Màu nước là một chất liệu phổ biến trong hội họa.
Tuy nhiên, với những đặc trưng trong cách sử dụng.
Và những đòi hỏi yêu cầu khắt khe trong cách thực hiện và trưng bày, bảo quản mà đã có thời gian.
Không ít họa sĩ cảm thấy ngần ngại khi chọn màu nước làm chất liệu thể hiện cho các tác phẩm của mình.
Điều này dẫn đến một thực trạng là các nhà sưu tập tranh tư nhân và các bảo tàng trên thế giới ít mặn mà với tranh màu nước. So với các chất liệu khác thì cái màu nước này nó không cho phép mình sửa, không, tức là không không cho phép mình sửa đi sửa lại nhiều lần. Nó không như sơn dầu là ví dụ như mình có sai thì mình chồng lớp lên được. Còn cái màu nước này bắt buộc mình phải tính toán từ đầu, tức là phải có thai nghén từ đầu, phải có sự tính toán và phải có sự tìm hiểu vào cái bức tranh của mình ngay từ ban đầu. Thì khi mình thể hiện thì nó mới đạt được cái.
Tuy nhiên, với những lợi thế nhất định của màu nước và sự bền bỉ, nỗ lực của các họa sĩ Việt Nam và các họa sĩ trên thế giới.
Ngài Ataner Dogan, người sáng lập và là chủ tịch Hiệp hội Màu nước Quốc tế IYS, có một niềm tin mạnh mẽ vào sự phát triển và sức sống của những tác phẩm.
ngài atana đã đặt một bức tranh cho các họa sĩ việt nam và các họa sĩ trên thế giới
điều này dẫn đến một thực trạng là các nhà sưu tập tranh tư nhân và các bảo tàng trên thế giới ít mặn mà với tranh màu nước

Sẽ giúp các nghệ sĩ học hỏi lẫn nhau, thậm chí các họa sĩ Việt Nam có thể dạy cho các nghệ sĩ trên thế giới về nền văn hóa và bản sắc nghệ thuật của mình.
Ngoài trưng bày tranh của các họa sĩ hàng đầu thế giới và quốc gia quen thuộc như Mỹ, Tây Ban Nha, Nhật Bản, Hàn Quốc, Anh.
Triển lãm lần thứ hai này, Hiệp hội Màu nước Quốc tế chi nhánh tại Việt Nam mở rộng phạm vi giới thiệu đến người yêu nghệ thuật tranh.
Của các họa sĩ đang hoạt.
Động trong lĩnh vực màu nước đến từ các quốc gia như Albania, Kosovo, Hy Lạp, Iran, Iraq. Chất lượng của các cái tác phẩm này như các bạn nhìn thấy thì rõ ràng là thấy rất nhiều phong cách và cảm nhận của chúng tôi góc độ như một người quan sát.
Thấy như vậy. Cái phong cách nó đặc trưng cho vùng miền, quốc gia, do văn hóa. Đơn giản là những quốc gia bị Bắc bán cầu người ta sẽ vẽ khác, ở vùng xích đạo khác vùng Nam bán cầu. Tức là cái khí hậu văn hóa nó ảnh hưởng rất rõ đến cái phong cách nghệ thuật. Trong khuôn khổ triển lãm, những người tham quan cũng được tận mắt chứng kiến các họa sĩ nổi tiếng của Việt Nam.
Và các nước trên thế giới biểu diễn vẽ tranh màu nước ngay tại khuôn viên của Bảo tàng Hà Nội.
Hoạt động này đã thu hút sự quan tâm của những họa sĩ đã làm nghề lâu năm, của các sinh viên chuyên ngành mỹ thuật.
Tại các trường đại học và rất đông những bạn trẻ lần đầu tiên được tiếp xúc với tranh màu nước.
Nghệ thuật hội họa thì những cái mà nó thuộc về nội tâm ấy.
Ta không trông thấy và không đọc được, không xem được.
Cho nên là thường thường là xem những cái tranh trừu tượng này là thường là khó xem và công chúng là nhiều khi.
Mà chỉ có anh em trong nghề thì người ta thấy được là bút pháp, phong cách, cách thể hiện và sự dũng cảm.
Những động tác, những thao tác, tất cả những cái thao tác đó đều biểu hiện tác giả là một người rất có dung cảm trong khi vẽ.
Và rất xúc động trong khi vẽ.
Sau khi mình đi những cái triển lãm như thế này thì.
Nó sẽ giúp ích cho mình là học tập tốt hơn về những cái mà dùng những cái biện pháp mới và những cái cách sử dụng màu.
Và nó cũng làm cho mình kiểu nhìn được các màu sắc nó hài hòa hơn.
Em cảm thấy rất là ấn tượng.
Mặc dù công đoạn chuẩn bị có hơi lâu và mọi người có vẻ là hơi phân tán nhưng mà.
Nếu ai ở lại xem phút cuối cùng thì cũng khá là khó để có thể nhận ra ông ấy đang vẽ cái gì.
Nhưng mà cái cách mà họa sĩ đã phối các màu sắc và chọn màu cùng những cái đường.
Nét thể hiện cũng rất là ấn tượng, rất là có gây cho em một cái ấn tượng rất là mạnh mẽ.
Em cảm thấy rất là tuyệt vời khi mà đến dự chương trình ngày hôm nay.
Sau khi triển lãm kết thúc, Bảo tàng Hà Nội và Hiệp hội Màu nước Việt Nam.
Sẽ tiếp tục hợp tác tổ chức các hoạt động workshop định kỳ.
Và trưng bày tranh của các họa sĩ quốc tế lâu dài.
Để người yêu nghệ thuật tranh màu nước và du khách có thể thưởng lãm thường xuyên.
Yêu những cái tác phẩm nghệ thuật.
Nên là tôi tìm đến xem vào cái buổi khai mạc hôm nay.
Đến đây thì tôi xem thì tôi thấy là quả là những cái tác phẩm tiêu biểu của nhiều nước trên thế giới.
Đó là một cái món quà lớn đối với những người yêu thích mỹ thuật nói chung và những người dân ở Hà Nội nói riêng.
Thế thì tôi thấy là có nhiều tác phẩm quả thật là lần đầu tiên được thấy.
Nhưng mà nó đã để lại ấn tượng rất là tốt bởi vì người ta.
Dùng màu, các cái gam màu, các cái ý tưởng cũng như là nội dung tác phẩm rất tuyệt vời.
Nhiều tác phẩm là những cái nét đời thường trong cuộc sống.
Nhưng quả thật là thấy là có những cái sự tinh tế, những cái hiểu biết rất sâu sắc về xã hội của các tác giả tạo nên tác phẩm.
Cá nhân tôi rất là cảm ơn các cái họa sĩ của nhiều nước trên thế giới đã đem đến cái triển lãm này những tác phẩm.
quà triển nãm này là một tác phẩm tuyệt vời
Triển lãm, ban tổ chức hy vọng công chúng yêu nghệ thuật sẽ có được cái nhìn tổng quan hơn về thể loại tranh màu nước của thế giới cũng như của Việt Nam.
Từ đó đưa thể loại tranh này tới gần hơn với công chúng Việt Nam.
Triển lãm giúp người xem có cái nhìn phong phú về văn hóa, phong tục, tập quán, lối sống cũng như phong cách hội họa đa dạng của các quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé